Sáng ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết là cơ quan chức năng đã tổ chức truy vết thần tốc.
Được ba trường hợp là F1 của một ca mắc COVID-19 ở tp hcm trở về địa phương.
Theo đó, vào lúc 13 h ngày 8 tháng 2, sau khi nhận được thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Về một gia đình ở thôn 14 xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh có tiếp xúc gần với ca mắc covid mười chín.
Tại tp hcm trở về địa phương.
Ngay sau đó, ngành y tế huyện Chư Quynh đã nhanh chóng điều tra giám sát tình hình dịch tễ.
Kết quả xác định có 3 trường hợp F1 là hàng xóm của bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại tp hcm. Hiện ngành chức năng đã truy vết thần tốc và đã xác định được danh tính, địa chỉ hàng chục người.
Đi cùng chuyến xe khách từ tp hcm về Đắk Lắc.
Theo Trung tâm Y tế huyện Chư Quynh, hiện nay sức khỏe của ba người trong gia đình đều bình thường.
Không có biểu hiện sốt, ho, đau họng hay khó thở.
Ngay sau khi xác định là F1, cơ quan chức năng đã đưa gia đình tới điểm cách ly tập trung.
Và cho đến ngày hôm nay sẽ có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 đối với ba trường hợp trên.
Hiện nay tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cũng đã tiến hành cách ly những người có liên quan để phòng chống dịch bệnh.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trước những diễn biến mới phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tp Hcm đã chỉ đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Cũng như là các nghi lễ tôn giáo và các hoạt động từ 20 người trở lên ở các cơ sở tôn giáo thờ tự.
Cụ thể là từ 12 h ngày hôm nay ngày 9 tháng 2.
Thành phố cho dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao vui chơi giải trí.
Thẩm mỹ viện, karaoke, vũ trường, quán nhậu, quán bar, pub, beer club, massage, sông hơi.
Các điểm kinh doanh trò chơi điện tử, trung tâm tiệc cưới, phòng trà, sân khấu kịch.
dạp chiếu phim, các cơ sở kinh doanh thể thao, yoga, phòng tập gym, bia.
Đồng thời, thành phố dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo và các hoạt động từ 20 người trở lên.
Ở các cơ sở tôn giáo thờ tự.
Các cửa hàng xăng dầu, nhu yếu phẩm thiết yếu, dược phẩm, cơ sở khám chữa bệnh hoạt động bình thường.
Nhưng phải chấp hành đầy đủ quy định của cơ quan y tế.
Thời gian thực hiện từ 12 h ngày hôm nay, tức ngày 28 Tết, cho đến khi có thông báo mới.
Không tổ chức lễ khai mạc đối với các hoạt động tại đường hoa, đường sách Tết trên đường Nguyễn Huệ.
Chỉ mở cửa từ 8 giờ cho đến 17 giờ.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 2, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã họp bàn về phương án.
Phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành đã yêu cầu các ngành liên quan.
Dỡ bỏ phong tỏa hai cơ sở y tế là Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng và Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Do các xét nghiệm của những người có liên quan đến hai bệnh viện này đều cho kết quả là âm tính với SARS-CoV-2.
Bí thư Thành ủy Hải Phòng cũng đề nghị các ngành triển khai các nhiệm vụ giải pháp mà Thủ tướng Chính phủ.
Đã đưa ra trong phiên họp trực tuyến với lãnh đạo các tỉnh, thành phố vào sáng qua ngày 8 tháng 2.
Cụ thể, Hải Phòng duy trì chốt kiểm soát dịch, kiểm soát chặt chẽ không để người từ vùng dịch vào thành phố.
Các tổ này rút bớt quân số thực hiện nhiệm vụ từ đêm giao thừa cho đến hết ngày mùng 1 Tết.
Và triển khai lại nhiệm vụ vào ngày mùng 2 Tết.
Các chốt tổ kiểm soát dịch covid mười chín tại khu dân cư tạm dừng hoạt động từ ngày 30 Tết.
Song vẫn thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu dân cư những người từ địa phương khác trở về.
Các lực lượng chức năng cần kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự khu vực cảng biển.
Cảng hàng không và các khu vực giáp ranh.
Tất cả 60 tình nguyện viên đã được tiêm vaccine Nanocovax ngừa COVID-19.
Cả ba nhóm liều 25 microgram, 50 microgram và 75 microgram.
Như vậy là Việt Nam đã hoàn thành 120 mũi tiêm thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Nanocovax cho 60 tình nguyện viên.
Học viện Quân y vừa thực hiện tiêm hai mũi vaccine Nanocovax cho 22 tình nguyện viên cuối cùng.
Trong đó có 2 tình nguyện của nhóm 1B tiêm liều 50 microgram, 20 tình nguyện viên còn lại nhóm liều 75 microgram.
Như vậy là cho đến nay Việt Nam đã hoàn tất 120 trên 120 mũi tiêm thử nghiệm lâm sàng của giai đoạn 1 trên 60 tình nguyện viên.
Giai đoạn 1, nghiên cứu đánh giá độ an toàn của vaccine và bước đầu đánh giá đáp ứng sinh miễn dịch trên 3 nhóm liều 25 microgram, 50 microgram và 75 microgram.
Học viện Quân y đang tiếp tục tổng hợp dữ liệu để báo cáo Bộ Y tế.
Dự kiến là ngay sau Tết Nguyên đán, Hội đồng Khoa học và Đạo đức Y sinh học Bộ Y tế sẽ họp đánh giá trước khi phê duyệt triển khai tiêm thử nghiệm giai đoạn 2.
Giai đoạn 2 sẽ tiêm thử nghiệm trên 560 tình nguyện viên kéo dài trong vòng 6 tháng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Viện Pasteur tp Hcm sẽ cùng tham gia thử nghiệm.
Giai đoạn 3 dự kiến sẽ tiêm trên 10.000 tình nguyện viên, mở rộng tại một số nước có dịch COVID-19 trong cộng đồng, hoàn tất vào đầu năm 2021.
Vaccine Nanocovax của công ty Nanogen là vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Việt Nam được đưa vào thử nghiệm lâm sàng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành triển khai rất nhiều biện pháp.
Chủ động phòng chống dịch bệnh, trong đó đặc biệt chú trọng công tác kiểm tra, kiểm soát, giám sát chặt chẽ những người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Và mới đây nhất, Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, bắt giữ 3 đối tượng.
Sau một thời gian tiến hành điều tra, ngày 28 tháng 1, ban chuyên án triển khai lực lượng song song tại hai địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và Khánh Hòa.
Về bắt quả tang các đối tượng đang vận chuyển người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an bắt quả tang Phan Thị Chuân, sinh năm 1974.
Trú tại xã Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, đang sử dụng xe ô tô vận chuyển đối tượng Ly Di Cai, sinh năm 1984, quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồng thời tại tỉnh Khánh Hòa, một mũi công tác khác của lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tổ chức bắt giữ khám xét nơi ở của hai đối tượng là Hà Văn Quốc Trọng, sinh năm 1992, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và Phan Ngọc Tuyên, sinh năm 1994, trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh. Tôi đã đón cái người này ở đoạn đường của Quảng Ninh đi vào thành phố Hồ Chí Minh du lịch ạ. Xong thì đi đầu tiên là đi xe ca, xong là xuống xe thì mới nhờ thằng Tuyên là bảo là đi thế này thì khó bắt xe đi, sợ người ta kiểm tra thì nó.
Từ tháng 11 năm 2020 đến khi bị bắt giữ, bằng phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi là sau khi nhận người từ Trung Quốc.
Chúng tách nhỏ các đối tượng và chia nhiều chặng đường khác nhau, dùng xe ô tô có biển số của địa phương hoặc vùng lân cận.
Để đưa đón người trang bị giấy chứng minh nhân dân giả, có đối tượng được người Việt Nam đi kèm.
Tất cả đều có xe đi trước cảnh giới và theo dõi quá trình làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tìm cách đối phó, hòng qua mặt các lực lượng chức năng trên tuyến đường.
Với phương thức thủ đoạn trên, chúng đã tổ chức chót lọt nhiều đợt vận chuyển người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Ngoài những hoạt động liên quan đến vi phạm nghiêm trọng pháp luật.
Thì các đối tượng đã gây ra một hậu quả xấu cho tạo thành một gánh nặng cho các gia đình và cho cả xã hội.
Liên quan đến toàn dân đang tập trung cho phục vụ phòng chống Covid-19.
Trước mắt thì theo đề nghị của chúng tôi.
Thì cần phải tuyên truyền sâu rộng hơn nữa trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về những hành vi, những thủ đoạn và những phương thức hoạt động mới của các đối tượng này.
Vấn đề thứ hai là toàn thể nhân dân cần phải có cái động thái đoàn kết và khai báo đầy đủ những cái thông tin.
Qua những cái trang truyền thông của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và có cái sự động viên của các lực lượng cảnh sát tại cơ sở.
Thì điều đó sẽ là quản lý chặt và sẽ làm giảm bớt và thậm chí kết thúc những cái hoạt động nhập cảnh trái phép.
Hiện hai đối tượng Phan Thị Chuân và Lee Ji Kai được cách ly tập trung theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ ba đối tượng trên.
Cùng với việc đấu tranh ngăn chặn người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức kiểm tra giả soát các công dân đi làm ăn xa về địa phương ăn Tết.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để mỗi người dân trở thành giám sát viên, phát giác, cảnh báo với lực lượng chức năng.
Khi phát hiện có người từ địa phương khác đến, nhất là các vùng có dịch.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54 QD của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra vào ngày 28 tháng 10 năm 2000.
Ngày 8 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các quyết định tố tụng nêu trên.
theo đúng quy định của pháp.
Luật, bước đầu đã bắt 3 bị can để tạm giam đối với.
Võ Thị Trinh Nga, sinh năm 1966, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm, cư trú tại số 110, cư xá Nguyễn Văn Trỗi, phường 17, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
2. Phí Duy Tiến, sinh năm 1959, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Tp hcm, cư trú tại số 60 Bis Ngô Quyền, phường 5, quận 10, Tp hcm.
3. Nguyễn Quốc Toản, sinh năm 1960, nguyên trưởng khoa.
Phẫu thuật gây mê hồi sức Bệnh viện Mắt Tp Hcm, cư trú tại số 490 Vĩnh Viễn, phường 8, quận 10, Tp Hcm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3, điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Mỹ sinh năm 1972 và Đỗ Thị Lệ còn gọi là Lê sinh năm.

Qua điều tra ban đầu, Mỹ đã khai nhận vận chuyển số ngoại tệ trên cho Đỗ Thị Lệ qua bên kia biên giới để giao cho một người lạ mặt người Campuchia với tiền công là 200.000 đồng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với Đỗ Thị Lệ, đồng thời khám xét nơi ở của Lệ, thu giữ một máy đếm tiền và 2.130 bao thuốc lá ngoại nhập lậu của nhiều nhãn hiệu.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu Lệ đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thực hiện giai đoạn 2 kế hoạch 105.
Năm của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục triệt phá thành công chuyên án một đường dây hoạt động mua bán tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện băng nhóm đối tượng hoạt động mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Ngay sau đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập chuyên án để tập trung đấu tranh triệt phá.
Từ các tài liệu thu thập được vào ngày 2 tháng 2, ban chuyên án đã quyết định phá án bắt quả tang đối với Giáp Văn Tiến, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Và ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Thanh Tùng, Dương Văn Thanh, Vũ Hữu Thưởng cùng ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Ban chuyên án đã thu giữ 4 súng quân dụng, 2 quả lựu đạn, 47 viên đạn các loại.
Bước đầu cơ quan công an xác định Giáp Văn Tiến là đối tượng chủ mưu cầm đầu và Tiến trực tiếp móc nối mua số vũ khí từ Campuchia đưa về Việt Nam để tiêu thụ.
Và hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng liên quan và truy nguồn gốc của số vũ khí quân dụng nói trên.
Từ một vụ việc trộm cắp tài sản trên địa bàn, cơ quan công an tỉnh Kiên Giang đã điều tra khám phá thêm 5 vụ trộm cắp xe máy khác do cùng một đối tượng thực hiện.
Và liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Văn Tứ.
Trú tại thành phố Cần Thơ và Nguyễn Quốc Sự, trú tại tỉnh Kiên Giang về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tứ và Sự khai nhận vào đêm ngày 27 tháng 1, khi đang chạy xe ôm thì phát hiện trước cửa nhà một người dân ở xã Bình An, huyện Châu Thành.
Có chiếc xe máy, bên cạnh là một người đàn ông say rượu đang nằm ngủ. Sau đó Tứ đã nhanh chóng phá ổ khóa dắt xe ra ngoài. Sáng ngày hôm sau.
Sự và Tứ bàn cách đem đi tiêu thụ thì đã bị công an huyện Châu Thành bắt giữ cùng với tăng vật.
Tứ còn khai nhận bản thân đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù và ngoài vụ trộm cắp vừa thực hiện trước đó vài ngày.
Riêng Tứ đã trộm cắp được 5 chiếc xe máy khác trên địa bàn huyện Châu Thành, đem cầm cố hàng chục triệu đồng.
Và hiện công an huyện Châu Thành đã thu hồi được 5 chiếc xe máy do Tứ lấy trộm trước đó để tiến hành trao trả lại cho người dân.